Đồn biên phòng Đức Minh thuộc Bộ đội biên phòng Quảng Ngãi đã phát hiện 3 đối tượng sử dụng vật liệu nổ khai thác hải sản ven bờ.
Hủy diệt môi trường sinh thái biển. Đơn vị đã thu giữ tang vật và tạm giữ hành chính đối tượng vi phạm để điều tra làm rõ.
Qua kiểm tra, ba đối tượng cùng chú ở xã Đức Minh, huyện Mộ Đức gồm Nguyễn Nghĩa sinh năm 1972, Nguyễn Văn Thông sinh năm 1981.
Nguyễn Trung Tính sinh năm 1976 đang sử dụng chất nổ khai thác hải sản, thu giữ 10 kíp nổ, 10 đoạn dây cháy chậm và 0,4 kg thuốc nổ.
Theo lời khai ban đầu của ba đối tượng, số vật liệu nổ nêu trên dùng để khai thác hải sản trong ngày.
Với hành vi khai thác theo kiểu tận diệt, làm cạn kiệt nguồn hải sản, gây bức xúc cho nhiều ngư dân mưu sinh ở vùng biển ven bờ.
Hiện đồn biên phòng Đức Minh đang phối hợp với công an huyện Mộ Đức tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.